Nhân kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga.
Hiệp hội các nhà bán lẻ Việt Nam phối hợp với Tổ chức Phát triển BRICS của Nga tổ chức chương trình kết nối giao thương Việt Nga.
Chương trình có sự tham dự của đông đảo các doanh nghiệp đến từ Việt Nam và Liên bang Nga.
Dưới sự hỗ trợ của cơ quan đại diện thương mại Nga tại Việt Nam và Trung tâm xuất khẩu Nga.
Đặc biệt đến với chương trình, các doanh nghiệp Nga đã mang đến các sản phẩm đặc trưng của đất nước.
Như thực phẩm nguội, trái cây sấy khô, cà phê, bánh kẹo, đồ uống, mỹ phẩm thiên nhiên.
Đây là cơ hội để doanh nghiệp hai nước Việt Nam Nga tăng cường trao đổi thông tin và kết nối thương mại.
Mang tới cơ hội để người tiêu dùng Việt Nam sử dụng các sản phẩm sạch và chất lượng của Nga.
Đồng thời xúc tiến đưa các sản phẩm có thế mạnh của Việt Nam như nông sản sang thị trường Nga.